Sau 12 ngày bị tàu nước ngoài truy đuổi va vào đá ngầm và chìm ở vùng biển Hoàng Sa của Việt Nam.
Lúc 1 giờ sáng nay ngày 17 tháng 3, năm ngư dân đi trên tàu bị nạn đã được tàu cá QNG 90620 TS đưa về cảng Sa Kỳ, tỉnh Quảng Ngãi.
Ngay sau khi vào bờ, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp nhận và xác minh làm rõ sự việc.
Ngay sau khi vào đến đất liền, các ngư dân đã đến trình báo với lực lượng biên phòng.
Các ngư dân cho biết, khoảng 10 giờ ngày 6 tháng 3, khi đang neo đậu tại tọa độ 16 độ 15 phút độ Vĩ Bắc, 111 độ 38 phút độ Kinh Đông.
Cách đảo Đá Lồi, quần đảo Hoàng Sa 5 hải lý về hướng Tây Bắc thì bị tàu sắt nước ngoài số hiệu 44101 truy đuổi, phun vòi rồng.
Trong lúc cố gắng thoát khỏi sự truy đuổi của tàu sắt, tàu cá QNG 90819 bị va vào đá ngầm và chìm tại vùng biển Hoàng Sa.
Sau 4 giờ đu bám, 5 ngư dân bị nạn đã được tàu cá QNG.
90620 TS của ông Trịnh Văn Hiền đến cứu vớt và tiếp tục hành nghề cho đến hôm nay.
Được biết, 5 ngư dân trên tàu cá QNG 90819 TS xuất bến đi hành nghề lặn trên vùng biển Hoàng Sa vào ngày 4 tháng 3, thiệt hại do chìm tàu ước tính khoảng 3 tỷ đồng.